Có đoạn, ngày 2 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam, đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tiếng hô vang lời thề độc lập trong ngày lập nước như đã kết nối muôn con tim người dân đất Việt.
Đoàn kết cùng nhau, chung sức, đồng lòng dương cao cờ đỏ sao vàng, tiến lên trong quá trình cách mạng.
Vượt qua muôn vàn gian khó, hy sinh để bảo vệ nền độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ.
Quyền tự quyết của dân tộc và quyền mưu cầu hạnh phúc của mỗi người dân.
Ngày nay tiến bước mạnh mẽ trên con đường 75 năm cách mạng vẻ vang, Việt Nam đang vươn tới mục tiêu.
Dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử đó là minh chứng cho tinh thần, ý chí mạnh mẽ của dân tộc Việt Nam.
Khẳng định vai trò là người bạn, đối tác tin cậy của bạn bè và đối tác quốc tế.
Xin chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, đại dịch Covid-19 đã khiến cho nhiều kế hoạch của nhà đầu tư trong và ngoài nước buộc phải chững lại.
Thế nhưng đã có gần 20 tỷ đô la Mỹ vốn ngoại đổ vào Việt Nam trong 8 tháng qua.
Đây là thông tin trên báo Thanh Niên.
Theo các chuyên gia, đây thực sự là con số rất tích cực trong bối cảnh hiện nay.
Báo cáo mới cập nhật của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy, tính đến hết ngày 20 tháng 8,
Tổng vốn đăng ký cấp mới, điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt 19,54 tỷ đô la Mỹ.
Tuy giảm gần 14% so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng tổng vốn đầu tư mới lại đạt 9,73 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 6,6% so với cùng kỳ. Vốn điều chỉnh tăng thêm đạt gần 4,88 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 22%.
Điều này phần nào cho thấy lo ngại về việc các doanh nghiệp trong nước bị thâu tóm do khó khăn trong đại dịch thực sự đã không xảy ra.
Google, Facebook đang chiếm khoảng 70% doanh thu thị trường quảng cáo trực tuyến tại Việt Nam.
Tuy nhiên, đối với các quảng cáo mang nội dung độc hại, các quy định, chế tài xử lý còn thiếu.
Chưa đủ sức răn đe và chưa khả thi trong thực tế.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa xây dựng dự thảo nghị định nhằm sửa đổi vấn đề trên.
Tại Nghị định bổ sung, sửa đổi Nghị định 181 mà Bộ Thông tin và Truyền thông đang lấy ý kiến.
Bộ đề xuất bỏ quy định các tổ chức, doanh nghiệp muốn quảng cáo trên các nền tảng xuyên biên giới.
Phải thông qua người kinh doanh dịch vụ quảng cáo.
Bỏ quy định trước khi quảng cáo 15 ngày, tổ chức cá nhân nước ngoài cung cấp dịch vụ quảng cáo xuyên biên giới.
Phải thông báo bằng văn bản cho cơ quan quản lý có thẩm quyền thông tin của người kinh doanh dịch vụ quảng cáo Việt Nam.
Đồng thời, dự thảo đề xuất bổ sung trách nhiệm của tổ chức, cá nhân nước ngoài cung cấp dịch vụ quảng cáo xuyên biên giới.
Và điều chỉnh đầu mối cơ quan quản lý nhà nước về quảng cáo xuyên biên giới để bảo đảm thống nhất.
Nếu dự thảo được thông qua, trách nhiệm của các bên được quy định rõ chắc chắn các nội dung xấu độc.
Trong đó có nội dung chống phá Đảng, nhà nước sẽ được ngăn chặn và có chế tài xử lý nghiêm.
Tạo môi trường lành mạnh hơn với các nền tảng như YouTube, Google, Facebook.
Thưa quý vị và các bạn, trên nhiều báo số ra hôm nay đều đăng tải thông tin khởi tố bắt tạm giam.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Tháng 8, Bộ Công an cho biết Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với ông Nguyễn Đức Trung, sinh năm.
1967, trú tại phường Trung Liệt, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra.
Làm rõ hành vi sai phạm của các bị can trong vụ án.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.